Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Pháp Edouard Philippe đã đến Hà Nội, bắt đầu chuyến thăm chính thức tới Việt Nam từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 11 năm 2018.
Sau lễ đón chính thức, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Edouard Philippe đã tiến hành hội đàm tại Văn phòng Chính phủ.
Tại buổi hội đàm, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam Pháp đang phát triển tích cực trên mọi lĩnh vực và khẳng định quyết tâm chung làm sâu sắc các nội hàm của đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Đáp ứng lợi ích và quan tâm chung của hai nước.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi tiếp xúc ở các cấp, nhất là cấp cao, đồng thời phát huy vai trò của các cơ chế điều phối, chỉ đạo hợp tác song phương trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, quốc phòng, khoa học công nghệ, văn hóa, giáo dục đào tạo.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định hợp tác kinh tế tiếp tục là trụ cột ưu tiên trong quan hệ song phương và nhấn mạnh cần tăng cường hợp tác, thúc đẩy các dự án trọng điểm mà hai bên đang triển khai, cũng như trong việc tăng cường quan hệ Việt Nam Liên minh châu Âu.
Thủ tướng Pháp Edouard Philippe khẳng định Pháp ủng hộ việc sớm ký và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA, cũng như cam kết duy trì hợp tác phát triển cho Việt Nam trong thời gian tới.
Hai bên cũng thống nhất tạo điều kiện khuyến khích cho doanh nghiệp hai nước tăng cường kết nối hợp tác kinh doanh đầu tư trong các lĩnh vực Pháp có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu như cơ sở hạ tầng, năng lượng, hàng không vũ trụ, y tế, khoa học công nghệ, truyền thông, ứng phó với biến đổi khí hậu, đô thị thông minh.
Cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Pháp Edouard Philippe đã chứng kiến lễ ký, trao đổi các văn kiện, thỏa thuận hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực, trong đó có đào tạo, phát triển chính phủ điện tử, hợp tác y tế, ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, không gian, quản lý đô thị, cung cấp máy bay chở khách Airbus và năng lượng.